Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có hàng nghìn máy kéo nông nghiệp hoán cải mà người dân hay gọi là xe tắc tơ.
Không đăng ký, không kiểm định, không bằng lái, nhưng người dân vẫn ngang nhiên dùng các phương tiện này để chở hàng hóa.
Lưu thông trên đường, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Trong tháng 9 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Cạn đã liên tiếp xảy ra hai vụ lật xe tắc tơ khiến cho hai người tử vong.
Thống kê chưa đầy đủ cho thấy, chỉ tính riêng 2 năm gần đây, tỉnh Bắc Cạn đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn do xe tắc tơ gây ra.
làm chết và bị thương hàng chục người.
Thực tế trên gióng lên hồi chuông báo động về tình trạng mất an toàn của loại phương tiện này.
Có diện tích trồng rừng lớn nên xe tắc tơ là phương tiện chính để vận chuyển gỗ và các loại nông sản của người dân.
Xã Bình Trung, huyện Trợ Đồn, hiện toàn xã có hơn 100 chiếc tắc tơ.
Thống kê sơ bộ, toàn tỉnh Bắc Kạn có hàng nghìn chiếc xe dạng này. Những mùa vào nông nhàn thì bà con lại sử dụng cái tractor vào vận chuyển khai thác lâm sản cái rừng rừng trồng. Thì trong địa bàn xã thì hiện giờ là bà con cũng đã có thu nhập tương đối ổn định là từ cái tractor. Tuy nhiên bên cạnh đó thì đối với chính quyền địa phương cũng muốn kiến nghị với các cơ quan chức năng là tới nay có một cái.
Về vấn đề quản lý và sử dụng cái tắc tơ trong thời gian tới. Về tiêu chuẩn kỹ thuật, xe tắc tơ không đáp ứng được các quy định để đủ điều kiện lưu thông trên đường giao thông.
Thùng kéo phía sau được chế tạo thủ công, nối với đầu kéo thô sơ, không bảo đảm kỹ thuật.
Tất cả đều ở diện 30 là xe không đăng ký, không kiểm định, người điều khiển không có bảng lái.
Khi chở khối lượng hàng hóa lớn, cồng kềnh, những chiếc xe tắc tơ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông. Về cái việc quản lý và xử lý đối với.
Này thì chúng tôi còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là việc xác định đó là những cái phương tiện tự chế thì theo quy định của pháp luật thì phải khi kiểm tra thì sẽ bị tịch thu sung công quỹ nhà nước theo quy định.
Tuy nhiên, đây là một cái loại phương tiện mà có giá trị rất lớn đối với bà con nên là cái việc tịch thu sung quỹ nhà nước là sẽ gặp khó khăn.
Vì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của bà con nhân dân.
Đặc biệt là những địa bàn nông thôn vùng sâu vùng xa.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn chủ trương phát triển kinh tế nông lâm nghiệp nên những chiếc xe tắc tơ đã và đang là phương tiện vận chuyển khá hiệu quả.
Số lượng loại xe này sẽ ngày càng tăng lên.
Nhưng với việc lưu thông trên đường mà không đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật như hiện nay.
Rất cần các ngành chức năng tỉnh Bắc Cạn có giải pháp chấn chỉnh để những vụ tai nạn đáng tiếc không xảy ra.